Huyện Hướng Hóa là địa phương bị lũ lụt nặng nhất của tỉnh Quảng Trị.
Ngay trong lũ và ngay khi nước rút, các lực lượng chức năng đã có mặt.
Và đưa bà con nơi đây lên vùng cao, dọn dẹp nhà cửa và các tuyến đường.
Trường học, giúp bà con vùng lũ từng bước ổn định cuộc sống của mình.
Bà Trần Thị Sưng ở khóm Duy Tân, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vẫn chưa hết bàng hoàng bởi nước lũ lên quá nhanh khiến gia đình bà không kịp trở tay.
Sau cơn lũ, trên địa bàn huyện Hướng Hóa có hàng chục tuyến đường.
Nhiều khu dân cư và trường học bị bùn lấp.
Từ trong tối ngày 3 tháng 9 đến nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã điều động hơn 500.
Cán bộ chiến sĩ đến hỗ trợ di rời dân và tiếp tục giúp đỡ các hộ gia đình.
Khắc phục hậu quả sau lũ với tinh thần nước rút đến đâu, thu dọn đến đấy.
Đặc biệt là ưu tiên các gia đình chính sách, neo đơn và gia đình có hoàn cảnh khó khăn. Ngay ngày hôm nay thì chúng tôi đã điều động thêm hơn 100 cán bộ chiến sĩ của các đơn vị tuyến biển và cơ quan bộ chỉ huy để lên tăng cường cho các đơn vị trên tuyến biên giới Việt Lào để giúp nhân dân và chính quyền địa phương tổ chức vệ sinh trường học, các trung tâm y tế và khơi thông các tuyến đường giao thông, đồng thời giúp nhân dân dọn.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có hơn 4 hecta lúa.
Và hơn 340 hectare hoa màu bị ngập trong nước lũ, nhiều công trình đường giao thông.
Cầu cống sạt lở và một số công trình thủy lợi đê điều ở miền núi bị hư hỏng nặng.
Với tinh thần chia sẻ khó khăn, ngay trong sáng nay, nhiều tổ chức đơn vị trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã đến hỗ trợ mì tôm, nước uống.
Giúp người dân vùng núi từng bước ổn định cuộc sống.